Quý vị thân mến, những hình ảnh vui tươi và ý nghĩa trong hoạt động Ngày môi trường của các em học sinh vừa rồi.
Cũng đã khép lại thời lượng của chương trình hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái, chào tạm biệt.